Liên quan đến vụ tai nạn khiến 13 người thương vong tại Đắk Lắk, đến sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 10.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Thiện Hạnh và Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực cứu chữa cho 12 nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 8 tháng 10, tại đường tránh thị xã Buôn Hồ, xe tải do ông Phạm Văn Huân.
Quê ở Thái Nguyên điều khiển đã đâm vào xe khách của tài xế Phạm Phú Quý trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lưu thông theo hướng ngược lại. Vụ tai nạn đã khiến cho một người trên xe khách tử vong tại chỗ, 12 người trên xe khách bị thương.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, người dân và lực lượng chức năng đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đến bệnh viện Thiện Hạnh.
Thành phố Buôn Ma Thuột cấp cứu và sau đó một trường hợp phải chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên điều trị.
Vì bị tổn thương sọ não, lồng ngực và cuộc sống rất nặng, hôn mê sâu.
Trong số 11 ca còn lại thì có 4 ca bị tổn thương nặng, phức tạp về xương ở tay chân.
Và theo các nạn nhân thì họ là đoàn khách đang trên hành trình đi du lịch thì tai nạn bất ngờ ập đến và người bị tử vong là hướng dẫn viên du lịch của đoàn.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ toàn bộ nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.